Liên quan đến vụ ngộ độc pate Minh Chay xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới.
Có địa chỉ tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội. Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế cho biết sau khi nhận thông tin.
Về những vụ ngộ độc liên quan đến sản phẩm của công ty này, cục đã tiến hành kiểm tra, lấy mẫu.
Kiểm nghiệm từ ngày 19 tháng 8, đồng thời có quyết định đình chỉ sản xuất kinh doanh của công ty này.
Từ ngày 20 tháng 8, tuy nhiên trên trang web của công ty lại đăng thông báo thu hồi sản phẩm.
Được sản xuất từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8. Như vậy thì có hay không việc công ty này?
Vẫn tiếp tục sản xuất thêm 8 ngày mặc dù đã bị đình chỉ hoạt động.
Ngay sau khi phát hiện thông tin ngộ độc liên quan đến các sản phẩm pate Minh Chay của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn hai thành viên Lối Sống Mới. Ngày 18 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế đã gửi mẫu sản phẩm.
Pate mà bệnh nhân đang dùng để kiểm nghiệm. Và ngày 20 tháng 8 cho kết quả, trong sản phẩm có vi khuẩn.
Chứa độc lực mạnh, ảnh hưởng kéo dài đến sức khỏe.
Có nguy cơ gây tử vong. Song song với đó, ngày 19 tháng 8, Cục An toàn Thực phẩm cũng đã đến kiểm tra.
Cơ sở sản xuất, lấy mẫu xét nghiệm các sản phẩm tại công ty. Ngày 20 tháng 8, Cục có quyết định.
Đình chỉ toàn bộ hoạt động sản xuất của công ty. Chúng tôi đã đến kiểm tra và lập biên bản và đã yêu cầu dừng tất cả cái hoạt động sản xuất của công ty này, bán qua mạng cho đến từng gia đình trực tiếp luôn. Cho nên vấn đề đó là hiện nay.
Chúng tôi đang yêu cầu là công ty phải thông báo các gia đình để mà thu hồi sản phẩm đó, không sử dụng, ngừng sử dụng tất cả các sản phẩm của công ty này. Giải thích về việc phát đi thông báo thu hồi sản phẩm được sản xuất từ ngày 1 tháng 7 đến ngày 28 tháng 8.
Mặc dù bị đình chỉ hoạt động từ ngày 20 tháng 8, lãnh đạo công ty trách nhiệm hai thành viên Lối Sống Mới cho biết.
Việc sản xuất và kinh doanh pate Minh Chay đã được dừng từ ngày 20 tháng 8, nhưng các sản phẩm khác của công ty.
Thì vẫn bán ra bình thường cho đến khi có yêu cầu đóng cửa công ty. Hiện cơ sở này đã phát đi thông báo thu hồi.
Tất cả các sản phẩm không chỉ riêng pate Minh Chay. Trong khi chờ những kết luận tiếp theo thì Cục An toàn thực phẩm.
Cũng khuyến cáo người dân không dùng các sản phẩm khác của công ty Lối Sống Mới để đảm bảo an toàn.